Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, người dân ưa chuộng dịch vụ chuyển tiền nhanh 24/7 hơn rút tiền qua ATM.
Tốc độ tăng giá nhà tại thành phố Hồ Chí Minh mạnh hơn tại Hà Nội.
Đáng chú ý, lượng tiền chuyển ra nhận về tại Việt Nam đang được thực hiện dễ dàng.
Thông qua các sàn giao dịch chứng khoán quốc tế ở Việt Nam.
Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu với các tin tức thị trường.
Chỉ số đô la Index đo sức mạnh đồng đô la Mỹ có lúc tăng 0,4% nhưng giảm trở lại trong tuần.
Chỉ số này hiện giao động quanh ngưỡng trên 92 điểm.
Mức độ tăng giảm của đô la Index ảnh hưởng đến giá đô la Mỹ trên thị trường tự do tại Việt Nam.
Giá đô la Mỹ tự do tại Hà Nội phổ biến ở mức 23.200 đồng mua vào và 23.230 đồng bán ra, tăng 15 đồng.
Tại Vietcombank, giá đô la Mỹ niêm yết giảm 5 đồng, còn 23.085 đồng.
Và 23.265 đồng, tương ứng giá mua và bán.
Giá nhà tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội có xu thế tăng mạnh trong các năm qua.
Giá nhà bình quân tại các quận thuộc khu trung tâm của hai thành phố lớn đã biến thiên mạnh.
Tăng từ 22 đến 27 lần.
Đối với thị trường căn hộ trung cư, giá chào bán bình quân tại tp Hcm đã tăng 53% kể từ năm 2014 đến nay.
Còn tại Hà Nội mức tăng là 16%.
Có thể thấy trong hơn nửa thập niên qua, tốc độ tăng giá của nhà chung cư tại tp hcm.
Đang mạnh hơn Hà.
Quy định tại Nghị định 81/2020 NDCP sửa đổi có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9 về điều kiện phát hành riêng lẻ bị siết chặt.
Doanh nghiệp có nhu cầu huy động vốn thông qua kênh trái phiếu phải chuyển sang hình thức phát hành ra công chúng.
Đã làm thị trường trái phiếu hạ nhiệt.
Theo Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNX, trong tháng 10 năm 2020, tổng số đợt phát hành trái phiếu thành công là 90.
Tương ứng giá trị trao bán hơn 9.504 tỷ đồng.
Thực hiện bởi 20 doanh nghiệp.
Với con số phát hành thành công tháng 9 năm.
Giá trị kỳ này giảm 1.000 tỷ đồng.
Đặc biệt, so với tháng 8 năm 2020, giá trị tháng 10 đạt chưa đến 1 phần 6.
Thị trường tiếp tục giảm nhiệt sau nghị định mới.
Ngân hàng có trách nhiệm cung cấp định kỳ các thông tin về tài khoản của người nộp thuế mở tại ngân hàng cho cơ quan quản lý thuế.
Đây là một trong những nội dung của Nghị định 126/2020 hướng dẫn luật quản lý thuế có hiệu lực từ ngày 5 tháng.
Ngân hàng phải cung cấp thông tin tài khoản khách hàng cho cơ quan thuế.
Để thanh kiểm tra, cưỡng chế thực hiện nghĩa vụ thuế.
Việc cung cấp thông tin về tài khoản được thực hiện lần đầu trong thời gian 90 ngày kể từ ngày Nghị định 126 có hiệu lực thi hành.
Việc cập nhật các thông tin về tài khoản được thực hiện hàng tháng trong 10 ngày của tháng kế tiếp.
Phương thức cung cấp thông tin được thực hiện dưới hình thức điện tử.
Cục Viễn thông, Bộ Thông tin và Truyền thông đang xây dựng dự thảo quy chuẩn kỹ thuật quốc gia.
Về thiết bị đầu cuối thông tin di động mặt đất.
Với mục tiêu yêu cầu thiết bị đầu cuối di động được sản xuất lưu thông tại Việt Nam phải hỗ trợ các công nghệ mới 4G, 5G.
Điện thoại chỉ hỗ trợ 2G, 3G sẽ không được nhập khẩu về Việt Nam theo quy chuẩn mới có hiệu lực.
Quy chuẩn này dự kiến được ban hành trong tháng 12 năm 2020 và có hiệu lực từ tháng 7 năm 2021.
Việc này nằm trong các giải pháp để thúc đẩy sử dụng thiết bị đầu cuối thông minh 4G, 5G.
Tiến tới mục tiêu phổ cập smartphone vào năm 2025 và hạn chế thiết bị chỉ hỗ trợ công nghệ cũ như 2G.
Theo Công ty Cổ phần Thanh toán Quốc gia Việt Nam, dịch vụ chuyển tiền nhanh 24.
Trên ứng dụng Internet Banking, Mobile Banking của các ngân hàng là dịch vụ được khách hàng tin dùng.
Trong các giao dịch chuyển tiền, thanh toán với tốc độ tăng trưởng trung bình hơn 3 lần từ năm 2018 đến năm 2019.
Tính đến tháng 11 năm 2020, hệ thống thanh toán quốc gia NAPAS đã ghi nhận số lượng giao dịch chuyển tiền nhanh 24/7.
Vượt qua số lượng giao dịch rút tiền ATM và chiếm gần 66,6 tổng số lượng giao dịch.
Trong khi các giao dịch chuyển nhanh ATM chỉ còn chiếm 26.
Tỷ trọng về giá trị giao dịch chuyển tiền nhanh 24/7 đã tăng 11 lần từ 6,3% vào năm 2015 lên 93,5% vào năm 2020.
Với quy định hạn chế cá nhân chuyển tiền ra nước ngoài thì việc ở Việt Nam đầu tư vào chứng khoán ở nước ngoài sẽ khá khó khăn.
Thế nhưng, thực tế, việc chuyển tiền lại cực kỳ dễ dàng, nhanh chóng.
Tại Việt Nam, nhiều sàn giao dịch tự nhận là sàn chứng khoán quốc tế.
Nhưng tiền người chơi chuyển vào tài khoản là tiền Việt thông qua các ngân hàng, ví điện tử trong nước.
Theo Ngân hàng Nhà nước, những giao dịch chuyển khoản trong nước khó xác định là tiền đầu tư chứng khoán quốc tế hay ngoại tệ.
Tuy nhiên, việc chuyển tiền ra nước ngoài để đầu tư là phạm pháp.
Các ngân hàng, ví điện tử hiện nay đều phải tuân thủ nghiêm các quy định về phòng chống rửa tiền.
Một số giao dịch sẽ được liệt vào giao dịch đáng ngờ và theo dõi.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 h 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.
Sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.